Học viện Ngoại giao, Quỹ CAS, Đại sứ quán Australia tại Hà Nội và Quỹ hỗ trợ nghiên cứu Biển Đông.
Đã đồng tổ chức đối thoại biển lần thứ 5 với chủ đề Hợp tác ASEAN trong vấn đề Biển Đông.
Tại hội thảo, các chuyên gia đã tập trung đánh giá vai trò của ASEAN trong việc quản lý tranh chấp.
Và thúc đẩy hợp tác trong khu vực, xem xét thực trạng hợp tác biển trong khuôn khổ các cơ chế.
Do ASEAN dẫn dắt thời gian qua, đồng thời nghiên cứu các đề xuất để nâng cao tính hiệu quả.
Trong tham gia của ASEAN ở Biển Đông trong thời gian tới.
Trong bối cảnh Việt Nam vừa được bầu là thành viên không thường trực của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Nhậm ký 2020-2021 và sẽ đảm nhiệm vai trò chủ tịch luân phiên của ASEAN trong năm hai nghìn hai mươi.
Đối thoại với chủ đề Hợp tác ASEAN trong vấn đề Biển Đông có giá trị thiết thực.
Góp phần tìm kiếm và đề xuất các ý tưởng mới cho các cơ quan hoạch định chính sách.
Đồng thời tăng cường nhận thức chung của cộng đồng về các hoạt động đối ngoại thời gian tới.